Bộ Xây dựng phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa khai mạc triển lãm quốc tế Việt Build Cần Thơ năm 2018 với chủ đề.
Xây dựng, vật liệu xây dựng, bất động sản và trang trí nội ngoại thất.
Triển lãm diễn ra từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 8, thu hút 600 gian hàng của 200 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Việt Build Cần Thơ năm 2018 thu hút 600 gian hàng của các đơn vị, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Nhằm giới thiệu những thành tiệu nổi bật trên các lĩnh vực như xây dựng công nghiệp, dân dụng, vật liệu xây dựng.
Trang trí nội ngoại thất, bất động sản, thiết kế kiến trúc, quy hoạch đô thị.
Theo đánh giá của Bộ Xây dựng, những năm qua, triển lãm quốc tế Việt Build đã đem lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước về mở rộng liên doanh, liên kết, xúc tiến thương mại, hợp tác đầu tư, chuyển giao công nghệ xây dựng.
Đây là triển lãm có quy mô tầm vóc quốc gia và quốc tế, đóng góp cho sự phát triển của ngành xây dựng trong cả nước.
Việt Build Cần Thơ năm 2018 diễn ra từ ngày 2 đến ngày 6 tháng 8.